Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Tri bộ là nền móng của Đảng.
Xây dựng tri bộ cơ sở trong sạch vững mạnh, phát huy tính tiên phong gương mẫu của người đảng viên.
Tất cả đều có tác động tích cực đến lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Đây cũng chính là nhiệm vụ then chốt mà Đảng bộ xã Thạch Khê, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã và đang tập trung thực hiện nhằm đổi mới và nâng cao chất lượng hoạt động của tri bộ cơ sở.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng.
Là tri bộ được sáp nhập từ hai đơn vị tri bộ với số đảng viên lớn, tổ chức lãnh đạo một địa bàn dân cư đông.
Thời gian qua, từ cấp ủy đến các đảng viên trong tri bộ Thanh Lan, xã Thạch Khê.
Luôn nêu cao tinh thần đoàn kết thống nhất, tập trung dân chủ, không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng và nội dung sinh hoạt.
Nhờ đó nền nếp sinh hoạt tri bộ được chấn chỉnh, nội dung sinh hoạt được thiết thực hơn.
Chi bộ nhiều năm liền đạt trong sạch vững mạnh.
Đây là kết quả chung của hệ thống tri bộ cơ sở tại xã Thạch Khê trong những năm qua. Đối với tôi thì cũng là một đảng viên cũng cảm thấy là cái chất.
Lượng sinh hoạt của chi bộ, của tinh thần của các đồng chí đảng viên ngày được nâng lên và các đồng chí cũng cởi bỏ và đóng góp rất là thẳng thắn và nhiệt tình để được cùng với xã nhà nữa là đồng hành để xây dựng. Thứ nhất là phải dân chủ hóa trong sinh hoạt. Thứ hai là đổi mới nội dung sinh hoạt theo từng chuyên đề. Bởi vậy nên sau khi sáp nhập, tôi tổ chức sinh hoạt chuyên đề thứ nhất là nâng cao trách nhiệm của người đảng viên trong sinh hoạt, trong công tác. Bởi vậy trong quá trình hàng tháng, hàng kỳ là có kiểm điểm đánh giá phân loại từng đảng viên phân công nhiệm vụ. Từ sự nhìn nhận, đánh giá đúng thực chất trong hoạt động tại các chi bộ.
Bên cạnh ban hành các văn bản hướng dẫn chỉ đạo.
Đảng ủy xã thường xuyên tổ chức phân công các đảng ủy viên.
Về tham dự sinh hoạt tại các tri bộ.
Ngoài mục tiêu tuyên truyền chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Địa phương đến cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Chỉ đạo nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Các đảng ủy viên còn được tiếp thu những ý kiến thẳng thắn và sát thực từ cơ sở.
Những tâm tư, nguyện vọng của đảng viên và quần chúng nhân dân.

ngoài mục tiêu tuyên truyền chủ trương chính sách của đảng và nhà nước những tâm tư nguyện vọng của đảng và nhà nước những tâm tư nguyện vọng của đảng và nhà nước
ngoài mục tiêu tuyên truyền chủ trương chính sách của đảng và nhà nước những tâm tư nguyện vọng của đảng và nhà nước